Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Phát triển Nhà Đồng bằng sông Cửu Long.
Gọi tắt là ngân hàng MHB, đối với 17 bị cáo về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo nội dung truy tố, từ năm 2011 đến năm 2014, lấy danh nghĩa chị gái, Huỳnh Nam Dũng góp 13,8 tỷ đồng vào công ty cổ phần chứng khoán Ngân hàng Phát triển Nhà Đồng bằng sông Cửu Long.
Tương tự, Nguyễn Phước Hòa lấy tên con trai để góp 2,7 tỷ đồng.
Hai lãnh đạo ngân hàng này thông qua chủ trương cho phép Sở giao dịch Ngân hàng Thương mại Cổ phần Phát triển Nhà Đồng bằng sông Cửu Long.
Chuyển gần 5.000 tỷ đồng sang công ty cổ phần chứng khoán Ngân hàng Phát triển nhà Đồng bằng sông Cửu Long.
Tư trái phiếu chính phủ. Tuy nhiên, đây thực chất là chuyển tiền cho công ty cổ phần chứng khoán Ngân hàng Phát triển nhà Đồng bằng sông Cửu Long.
Đem gửi tiết kiệm có kỳ hạn tại nhiều chi nhánh Ngân hàng Thương mại Cổ phần Phát triển Nhà Đồng bằng sông Cửu Long.
Và mua bán trái phiếu chính phủ của chính ngân hàng này.
Từ việc làm trên, các bị cáo Phan Ngọc Nhân hưởng lợi 930 triệu đồng, Lê Nguyên Ngọc 568 triệu đồng.
Huỳnh Nam Dũng 460 triệu đồng, Trương Thanh Liêm 280 triệu đồng.
Lê Việt Hùng 151 triệu đồng, Đoàn Hồng Ngọc 131 triệu đồng, dẫn đến tổng thiệt hại ngân hàng phải gánh chịu là gần 458 tỷ đồng.